Liên quan đến tình hình khắc phục thiệt hại về nhà cửa do mưa bão cho người dân miền Trung.
Ngày 14 tháng 11 tại làng Tắc Pát, thôn 2, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sư đoàn 315 thuộc quân khu 5 phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My và xã Trà Leng tổ chức dựng nhà tạm cho 12 hộ dân.
Trong khi chờ xây dựng theo kế hoạch.
Gần 200 cán bộ, chiến sĩ dân quân tự vệ và đoàn viên thanh niên của sư đoàn 315.
Thuộc quân khu 5 tỉnh đoàn Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My và xã Trà Leng.
Tổ chức dựng nhà tạm cho 12 hộ dân trong khi chờ xây dựng theo kế hoạch.
Đây là những hộ dân bị mất nhà do sạt lở đất và lũ quét trong đợt mưa bão liên tiếp.
Từ cơn bão số 9 đến cơn bão số 12.
Cũng trong đợt mưa bão vừa qua, làng Tắc Pát, thôn 2, xã Trà Leng.
Có 53 hộ phải di rời, 41 hộ phải xen ghép.
Những ngày qua, các lực lượng tiến hành khảo sát địa điểm để dựng nhà, dọn dẹp vệ sinh.
Đồng thời tiến hành vận chuyển vật liệu xây nhà gồm bạt, tôn, cây gỗ.
Để dựng nhà sinh hoạt cho người dân qua mùa mưa bão năm nay trong khi chờ tái định cư.